các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngài sinh ra bởi quyền năng siêu nhiên của Chúa Thánh Linh.
Với các Kitô hữu, Giáng sinh là một ngày vô cùng đặc biệt.
Ngày lễ của gia đình và sự đoàn tụ.
Đó cũng là một đêm thần diệu mà mọi ước nguyện con trẻ.
Đều biến thành sự thật trong niềm hân hoan, hạnh phúc.
Từ Christmas dùng để chỉ Giáng sinh được kết hợp lại bởi hai chữ Christ và Mas.
Christ chính là tước vị của Đức Giêsu.
Jesus Christ, còn Mass có nghĩa là thánh lễ.
Khi chữ Christ và Mas viết liền thành Christmas, có nghĩa là ngày thánh lễ của Đức Christ.
Tức là ngày lễ Giáng sinh của Đức Giêsu.
Đêm Giáng sinh lung linh và huyền ảo.
Từ phía đường chân trời, cỗ xe tuần lộc xuất hiện.
Ông già Noel với tên gọi Santa Claus xuất hiện khắp nơi trên thế gian.
Ông mang lại niềm vui bất tận cho con trẻ.
Chuyện kể về một người tên là Nicola, sinh khoảng năm 280 tại Myra.
Đó là một hải cảng sầm uất trong vùng Lycia, Thổ Nhĩ Kỳ.
Sống trong thời kỳ tiền khởi của Kitô giáo, Nicola rất ngoan đạo và sẵn sàng hiến cả cuộc đời mình để phụng sự Thiên Chúa.
Ngài được phong thánh và được ca tụng vì sự hào phóng và tình yêu đối với con trẻ.
Vào thế kỷ thứ 16, ở Hà Lan, trẻ em thường đặt những chiếc giày gỗ của mình bên cạnh lò sưởi.
Với hy vọng là chúng sẽ được Thánh Nicola thiết đãi no nê.
Người Hà Lan phát âm từ Saint Nicholas là Sin Nicolas.
Sau đó nói chệch thành Sinterklaas.
Và cuối cùng được những người Anh theo Cơ đốc giáo.
Phiên âm thành Santa Claus.
Năm 1822, Clement Moore đã viết truyện Đêm trước Giáng sinh.
Để kể cho trẻ em trong gia đình nghe vào đêm Noel.
Câu chuyện có lẽ chỉ được lưu truyền trong gia đình nhà Mo.
Nếu như không có một người bạn của họ gửi bản thảo câu chuyện đó tới tòa báo.
Nhà sản xuất phim hoạt hình thế kỷ 19 Thomas Nast đã hiện đại hóa hình ảnh ông già Noel.
Trong phim hoạt hình của mình về Giáng sinh.
Ông đã tạo dựng nên hình ảnh ông già Noel vui tính.
Râu tóc trắng xóa, má đỏ hồng, đi khắp ngõ phố mang quà đến cho trẻ em.
Ban đầu ông già Noel vẫn mặc bộ quần áo tiểu phu cũ kỹ.
Cưỡi ngựa mang quà cho bọn trẻ. Cho đến một ngày nọ.
Santa Claus nhìn thấy lão địa chủ trong làng đi ngang qua.
Ngay lập tức ông bị mê hoặc bởi chiếc xe kéo với hai con tuần lộc xinh đẹp.
Một cỗ xe có gắn những cái chuông kêu lanh canh đến dễ thương.
Còn lã địa chủ mặc một bộ đồ đỏ tươi, đầu đội mũ lông cùng màu.
Ngay lúc đó, Santa Claus nghĩ bụng, mình cũng đáng để có nó lắm chứ.
Con ngựa nhà mình đã quá già và hay than thở.
Còn bộ quần áo này thì không chịu nổi cái giá rét mùa đông nữa.
Ông bèn tìm đến bà thợ may giỏi nhất vùng để có bộ đồ đỏ mơ ước. And one of the most convenient reasons this is the way.
Tương truyền rằng nhà kia có ba cô con gái đến tuổi lập gia đình.
Nhưng không có chàng trai nào nhòm ngó đến vì gia cảnh quá nghèo.
Đức Giám mục Mira, Thánh Nicholas lấy làm thương xót.
Nên đã ném những đồng tiền vàng xuống ống khói nhà của ba cô gái.
Những đồng tiền vàng rơi từ trên nóc nhà xuống.
Đúng các đôi bít tất đang treo hong bên lò sưởi.
Khỏi phải nói các cô vui mừng đến mức nào.
Họ đã có cơ.
Hội để thực hiện ước nguyện của mình.
Câu chuyện thần kỳ kia được lan truyền đi khắp nơi.
Ai ai cũng muốn mình trở thành người may mắn.
Nên đều bắt chước ba cô gái treo bít tất bên lò sưởi để hy vọng nhận được quà.
Trẻ em hy vọng nhận được nhiều quà nhất.
Mọi người trong nhà cũng nhân cơ hội này tặng quà cho các em.
Với mong muốn chúng sẽ chăm ngoan học giỏi.
Từ đó cũng bắt đầu tục trẻ em treo bít tất bên cạnh lò sưởi.
Để nhận quà mơ ước.
Từ ông già Noel.
Vào mùa đông, trong khi cây cối đều héo rũ.
Thì riêng mình cây thông vẫn xanh tươi.
Chính vì vậy, người cổ đại đã coi thông là loài cây phục sinh.
Vào ngày đông chí, họ trang trí cây thông với trái cây, hoa và lúa mì.
Có lẽ vì thế, vào lễ Noel, người Đức bắt đầu truyền thống trồng những cây thông nhỏ.
Nhà thần học Martin Luther, tu sĩ dòng Augustine.
Chính là người đầu tiên thắp nến trên cây thông Noel.
Khi trở về nhà vào một đêm đông gần lễ Giáng sinh.
Martin Luther đã sững sờ trước vẻ đẹp của ánh sáng.
Từ các ngôi sao chiếu rọi trên cành cây thông nhỏ trước cửa nhà mình.
Ông tái hiện lại cảnh tượng này bằng cách gắn các cây nến lên cành cây thông trong nhà.
Đến thế kỷ 11, cây thông Noel còn được gắn cho biểu tượng là cây thiên đường.
Điều này giải thích lý do vì sao mà người ta còn treo thêm lên cây những trái táo đỏ.
Để gợi lại hình ảnh trái cấm của Adam và Eva.
Đến thế kỷ 14, cây thông Noel được gắn thêm ngôi sao ở trên đỉnh cây.
Đây chính là biểu tượng của ngôi sao Bethlehem chiếu sáng trên bầu trời khi Chúa Hải Nhi ra đời.
Ngôi sao này đã dẫn đường cho ba vị thần cư ngụ ở phương Đông.
Gaspar, Melchior và Balthasar đến gặp Chúa.
Đã từng có giả thuyết khoa học rằng đó chính là sao chổi Halley.
Mãi đến thế kỷ thứ 19 thì cây thông Noel mới được sử dụng rộng rãi ở Anh.
Nó được những người Đức ở Pennsylvania mang sang nước Mỹ vào năm.

Vào đầu thế kỷ 19.
Một người làm kẹo ở Ấn Độ muốn biểu đạt ý nghĩa của lễ Giáng sinh qua một biểu tượng được làm bằng kẹo.
Ông bắt đầu thực hiện ý tưởng của mình bằng cách uốn cong một trong những thỏi kẹo thành hình một chiếc gậy.
Qua hình ảnh này, người thợ làm kẹo muốn kết hợp những biểu tượng thể hiện tình yêu và sự hy sinh của Chúa.

Màu trắng tượng trưng cho sự trong trắng và vô tội của ngài.

Sọc nhỏ tượng trưng cho những đau đớn mà Đức Chúa phải chịu.
Trước khi ngài qua đời.

Sọc đó còn biểu hiện ba ngôi thiêng liêng của Chúa.
Đó là sự hợp nhất của cha.

Thêm vào một sọc đậm để tượng trưng cho máu của Chúa đã đổ cho loài người.
Khi nhìn vào cái móc của cây kẹo, nó giống hệt như chiếc gậy của người chăn cừu.
Nếu bạn lật ngược cây gậy, nó sẽ trở thành chữ G, tượng trưng cho chữ cái đầu tiên của tên Chúa Giêsu.
Nhờ có những người làm thợ kẹo đó mà mọi người đều biết được lễ Giáng sinh nói về điều gì.
Nguyên thủy, lễ Giáng sinh của những người theo đạo Kitô giáo nhằm kỷ niệm ngày sinh của người lãnh đạo tôn giáo của mình.
Người mà họ cho là Thiên Chúa xuống thế làm người.
Nhưng dần dần, theo thời gian và qua các lễ hội của phương Tây, người ta tổ chức lễ Giáng sinh ngày càng linh đình.
Và kết quả là ngày nay, Giáng sinh được xem là một ngày lễ của mọi người, bất kể tôn giáo.
Với hình ảnh tượng trưng là ông già Noel và niềm hạnh phúc hân hoan ban phát khắp nơi trên thế gian.